Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết, đơn vị này đang tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Tấn Phát, 24 tuổi, ngụ tại khu phố Tân An, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước để điều tra làm rõ về hành vi giả danh cảnh sát giao thông, cưỡng đoạt tài sản của người dân.
Ngày hai tháng 8, anh Phạm Đình Cả đang lái xe trên đường ở phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài thì bị đối tượng Phát chặn xe, tự xưng là cảnh sát giao thông và dọa dẫm để lấy tiền.
Nghi ngờ Phát là công an giả nên anh cả đã báo cơ quan chức năng. Tại cơ quan công an, đối tượng Phát khai nhận vì muốn có nhiều tiền nên đã giả danh cảnh sát giao thông đến những đoạn đường vắng, chặn xe máy những người chở ba hoặc không đội mũ bảo hiểm để hù dọa và chiếm đoạt tài sản của nhiều người. Hiện cơ quan công an đang tạm giữ đối tượng này để điều tra theo quy định của pháp luật.